Liên quan đến vụ truy sát một gia đình 5 người ở xã Hồng Hà, huyện Đan Phượng, Hà Nội vào sáng nay 1 tháng 9.
Tính đến thời điểm 15 h 30 phút cùng ngày, đã có thêm hai nạn nhân tử vong, nâng số người thiệt mạng lên 4 người.
Danh tính bốn nạn nhân tử vong trong vụ án được xác định là ông Nguyễn Văn Hải sinh năm một nghìn chín trăm.
Con gái ông Hải là Nguyễn Thị Bắc sinh năm 1991.
Cháu gái ông Hải là Nguyễn Huyền My sinh năm 2000.
Và bà Doãn Thị Việt sinh năm 1971, vợ ông Hải.
Nạn nhân bị trọng thương đang được cấp cứu là chị Đỗ Thị Nhung, sinh năm 1995, con dâu ông Hải.
Ngay khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tiến hành công tác khám nghiệm, đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu và bắt giữ đối tượng Đông để làm rõ vụ việc.
Được biết, nguyên nhân ban đầu xác định vì nguyên nhân mâu thuẫn đất đai.
Hiện công an huyện Đan Phượng vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an thành phố Hà Nội tiếp tục điều tra và làm rõ.